Tra La Xuân Thiên sinh năm 1997, trú tại thành phố Đồng Hới, lực lượng công an phát hiện trong túi quần của Thiên có một túi ni lông chứa 10 viên nén màu hồng. Thiên khai nhận là ma túy tổng hợp. Hiện công an huyện Quảng Ninh đã tiến hành niêm phong toàn bộ số viên nén trên để trưng cầu giám định khối lượng và loại chất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Lê Anh Vũ, 35 tuổi, ở phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk về hành vi trộm cắp tài sản.
Vũ từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ với tổng mức án 10 năm tù giam. Vào cuối năm 2011, Vũ ra tù rồi nghiện ma túy.
Thời gian gần đây, Vũ lên thành phố Buôn Ma Thuột xin làm thuê nhiều nghề khác nhau nhưng tiền kiếm được không đủ để mua ma túy sử dụng nên đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày Vũ đi dò la trên các tuyến phố, khi thấy gia đình nào cửa mở không có người trông coi thì đột nhập trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đó, từ đầu tháng 5 đến nay, Vũ đã gây ra 3 vụ trộm cắp, lấy cắp hai chiếc xe máy và một chiếc điện thoại di động của người dân.
Tuy nhiên khi chưa kịp tiêu thụ thì Vũ đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra bắt giữ.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Hùng sinh năm 1983, Trương Công Hải sinh năm 1957 và Nguyễn Thị Kim Anh sinh năm 1966.
Đều trú tại phường.
4 thành phố Đà Lạt khi đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng trên máy tính.
Công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang Hùng đang tổ chức đánh bạc tại quán 122/1 Nguyễn Trung Trực, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Hải và bà Kim Anh đến tham gia đặt cược mỗi ván đặt từ 30 đến 100 nghìn đồng.
Trong thời gian 30 giây thì sẽ có kết quả chẵn lẻ, dựa vào người chơi đặt cược thắng thua sẽ được Hùng chung và thu tiền mua.
Cứ ba ván thì Hùng thu tiền sâu của người chơi một lần.
Với số tiền là 10.000 đồng.
Khi các đối tượng đang đánh bạc trên máy tính thì lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang.
Số tiền thu được là 5 triệu 800 nghìn đồng và 230 nghìn đồng tiền sâu trên tay của Hùng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra mở rộng.